Bạn Nguyễn Mạnh ở Hà Nội thì có đặt câu hỏi như sau ạ.
Thưa bác sĩ, mỗi khi uống rượu bia mặt tôi rất nhanh đỏ.
Đi uống về thì thấy nổi mẩn khắp người.
Tôi đã đi xét nghiệm thì âm tính với virus viêm gan B, C.
Nhưng bị gan nhiễm mỡ.
Nhưng như vậy có phải là tôi bị yếu gan hay không?
Tôi nên ăn uống như thế nào?
Tôi có nên sử dụng các loại thực phẩm tốt cho gan như chè mướp đắng, chè nhân trần không?
Tôi có nên uống thuốc bổ gan hay không?
Nếu uống thì nên uống thời gian bao lâu?
Và bạn có nói rằng khi bạn đi xét nghiệm thì cái nồng độ triglyceride là 6,2.
Và câu hỏi của bạn Nguyễn Mạnh.
Thì Tú xin phép được nhờ đầu tiên là Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai.
Sẽ tư vấn cho bạn trước.
Tôi sẽ xin phép tư vấn.
Chế độ ăn.
Thế thì ở đây là bạn đã bị gan nhiễm mỡ đúng không ạ?
Và có triglycerid máu cao.
Và thường ở chúng ta thì cái triglycerid máu cao.
Thì không phải là do chúng ta chỉ ăn nhiều chất béo đâu.
Mà liên quan rất nhiều đến việc chế độ ăn của chúng ta nhiều chất bột đường.
Rất có thể là bạn hay ăn đồ ngọt.
Rồi thích ăn những cái ăn nhiều cơm.
Hoặc là ăn những cái quả ngọt.
Thì nó cũng cung cấp một cái lượng đường khá lớn.
Và nó làm triglycerid máu cao.
Và khi triglycerid máu cao thì nó sẽ làm.
Tức là bạn đã bị mắc một trong bốn yếu tố của lipid máu.
Tức là liên quan đến rối loạn chuyển hóa lipid máu.
Thì nó sẽ liên quan đến cả bệnh tim mạch.
Rồi sẽ liên quan đến cả chuyển hóa lipid ở trong gan nữa.
Thì cũng làm yếu đi sức khỏe của gan.
Cho nên chính vì vậy thì chúng tôi cũng có cái khuyến nghị.
Là bạn nên điều chỉnh cái chế độ ăn của mình.
Xem xét cái lượng hàm lượng chất bột đường.
Ăn vào hàng ngày.
Ở đây thì bạn cũng không nói cân nặng, chiều cao.
Để có thể tư vấn xem là bạn nên ăn bao nhiêu bát cơm.

Với một cái sức khỏe như tôi nghĩ rằng là vẫn còn đang ở độ tuổi lao động.
Thì bữa một ngày chắc là trung bình.
Ăn vào khoảng độ nhiều nhất là đến 350 gram gạo.
Tức là vào khoảng 700 gram cơm.
Gram cơm tương đương với khoảng hơn 3 bát cơm một chút.
Chia ra làm 3 bữa.
Để chúng ta có thể điều chỉnh được lượng carbohydrate.
Thứ hai là trong chế độ ăn ấy một ngày.
Bạn nên có được khoảng 4 lạng rau.
Và chú ý tăng nhiều đến rau lá.
bởi vì khi bạn ăn rau lá
Khi có rau lá có nghĩa là nhiều chất xơ.
Thì nó sẽ làm cho chất bột đường được giải phóng từ từ.
Nó sẽ không làm quá tăng lên.
Cái thời gian làm việc của gan.
Phải bắt buộc chuyển hóa.
Để đi vào để chuyển hóa các chất dinh dưỡng sau ăn.
Thứ hai nữa là các cái rau lá.
Thì nó cũng cung cấp cho cơ thể chúng ta.
Những cái chất chống oxy hóa.
Và chính vì vậy sẽ hỗ trợ cho một cái gan của bạn.
Mà đã không phải là khỏe.
Thì đã sẽ được hỗ trợ được tốt hơn.
Và bạn có nói rằng uống rượu.
thì bạn có thể tăng lên
Bởi vì khi uống rượu bia thì.
Bao giờ cũng giãn mạch.
Thì cũng thấy mặt đỏ.
Và nổi những cái nổi mẩn lên.
Những cái rát nổi mẩn như vậy.
Thì chứng tỏ là một cái sức khỏe của gan.
Đã là không khỏe rồi.
Cho nên là.
Thứ nhất là bạn nên hạn chế.
Hoặc có thể.
Thì cai từ từ rượu bia.
Để cho chúng ta có được một cái sức khỏe.
Của lá gan tốt hơn.
Và bạn nên uống ở đây những cái nước.
Như là nước ví dụ như là.
Cao atiso này.
Hoặc là nhân trần này.
Hoặc là.
Mướp đắng này.
Thì là những cái chất vừa.
Có chất chống oxy hóa.
Mà nguyên nước thôi.
Cũng đã là một cái môi trường.
Để giúp cho cái chuyển hóa.
Được xảy ra nó một cách bình thường hơn.
Và có nước.
Thì sẽ giúp đào thải.
Các cái chất độc dễ dàng hơn.
Để hỗ trợ cho chức năng gan được tốt hơn.
Như vậy là ở đây.
Bạn vẫn có.
Bạn hoàn toàn có thể sử dụng.
Các loại nước như mướp đắng nhân trần.
Cho hàng ngày.
hoàn toàn là đúng
Tốt cho gan.
Bạn cũng có.
Tôi có nên uống thuốc bổ gan hay không?
Trong trường hợp này.
Cũng nên đúng không ạ? Không để.
Phó giáo sư Trịnh Thị Ngọc ạ.
Sẽ tư vấn cho bạn như thế nào?
Trường hợp của bạn Nguyễn Mạnh.
Trong trường hợp của bạn Mạnh ấy.
Thì nếu mà uống rượu.
Mà nó có biểu hiện toàn thân như thế.
Và xét nghiệm thấy.
Có cholesterol tăng cao 6,2.
Thì thứ nhất là.
Chúng ta có thể sử dụng.
Một số các loại thuốc bổ gan.
Dưới dạng thảo dược.
Thì chúng ta có thể sử dụng được.
Và ngoài ra.
Thì nếu mà chúng ta.
Theo dõi tiếp.
Nếu mà những chế độ ăn.
Như là chị Mai nói.
Sau khoảng 1-2 tháng ấy.
Mà cái triglycerid.
Nó không giảm xuống ấy.
Thì lúc đó chúng ta.
Cũng nên dùng thuốc.
Để điều trị cho cái triglycerid.
Nó giảm xuống.
Thì bởi vì nếu mà chúng ta.
Nó cứ tăng cao như thế.
Nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái thành mạch.
Và thậm chí là ảnh hưởng.
Cái gan nhiễm mỡ nữa.
Cho nên chúng ta cũng cần chú ý.
Nếu mà sử dụng những biện pháp.
Thảo dược và kiểu ăn uống.
Nó không đỡ.
Chúng ta cũng nên sử dụng.
Lúc nãy thì chúng ta có thể thấy được.
Rằng là có một cái tương tác.
Mà Tú cũng vừa đưa ra.
Đó là về cà gai leo.
Và tôi cũng thấy rằng là.
Ở Việt Nam có rất nhiều dược liệu giải độc.
Và cà gai leo là một trong những cái dược liệu đó.
Vậy thì Phó giáo sư Trịnh Thị Ngọc.
Có thể cho biết được rằng là.
Cà gai leo có tác dụng gì đối với gan?
Và nếu như chúng ta dùng hàng ngày.
thì có được không ạ
Cà gai leo là một cái dạng thảo dược.
Chúng ta biết rằng là.
Chiết xuất các thứ như thế.
Thì chế biến.
Thì từ những cái cây.
Cà gai leo chúng ta thấy sử dụng.
Để qua những chế biến.
Trong nhà máy.
Thì nó thành ra Vinca gai leo.
Mà bây giờ.
Nó đóng dạng hộp.
Thì dạng viên nó bán ấy, thì.
Thì chúng tôi thấy rằng.
Sang cái thuốc đấy.
Thì hoàn toàn không độc.
Để chúng ta có thể uống hàng ngày.
Tất nhiên là.
Khi chúng ta uống.
Chúng ta cần phải có đơn của bác sĩ.
Và sau đi uống xong ấy.
Một thời gian.
Khoảng một tháng.
Chúng ta kiểm tra lại.
Nếu mà tốt.
Thì chúng ta có thể ngừng.
Mà nếu chưa tốt.
Thì bác sĩ người ta lại tiếp tục.
Cho cái đơn thuốc tiếp.
Thì chúng ta lại sử dụng.
Thì chúng ta có thể sử dụng.
2-3 tháng.
Cũng không có vấn đề gì.
Bởi vì đấy là.
Cái dạng thảo dược.
Thì nó rất là an toàn.
Và nó rất là.
Dễ tiêu hóa.
Và sử dụng cho tất cả các cái bệnh nhân.
Như vậy là.
Bắt buộc chúng ta vẫn.
Cứ phải có đơn thuốc.
Của bác sĩ.
Thì chúng ta.
Tất nhiên những thuốc này.
Thì không phải là bắt buộc.
Một cách hoàn toàn.
Nhưng tôi khuyên là.
Cái thuốc bất cứ nào.
Chúng ta nên.
Hỏi ý kiến bác sĩ.
Ý kiến bác sĩ. Dạ.
Vâng, như vậy.
Thì cũng sẽ là tốt hơn.
Cho sức khỏe của mình.
Bởi vì rõ ràng là.
Việt Nam mình có nhiều người.
Tự cho mình là thầy thuốc lắm.
Cứ thấy ốm đau mệt mỏi.
Cơ thể một tí.
Là ra nói với lại hiệu thuốc.
Tôi bị thế này.
Rồi tự mua thuốc.
Mà không hề có một sự chỉ định nào.
Của bác sĩ.
Nhưng thú thực lòng là.
Rõ ràng thì chúng ta.
Vẫn cứ hỏi ý kiến của bác sĩ.
Đúng không ạ? Dạ.
Xin được cảm ơn.
Phó giáo sư Trịnh Thị Ngọc.
Rất là nhiều.